Nới lỏng giãn cách xã hội phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thì hàng chục nghìn người dân đã di chuyển xe máy để về quê.
Chuyến hành trình dài bất đắc dĩ từ miền Nam đến miền Trung và thậm chí là ra cả miền Bắc.
Chắc chắn sẽ gặp không ít khó khăn.
Vâng, tuy nhiên cũng có một điều chắc chắn nữa, đó là hành trình này của họ không hề đơn độc.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, công dân cũng như không để nguy cơ dịch bệnh lây lan ra khỏi cộng đồng.
Thì mỗi một chốt kiểm soát, lực lượng gồm công an, quân đội, y tế và các lực lượng khác.
Luôn ở bên cạnh họ, hỗ trợ kịp thời.
Và câu chuyện sau đây được ghi nhận tại tỉnh Bình Phước.
Tại chốt kiểm soát số 2, xã Tân Lập, mỗi ngày có hàng chục nghìn lượt người và phương tiện các loại.
Tập trung tại chốt để làm thủ tục di chuyển qua địa bàn tỉnh Bình Phước.
Về các tỉnh Tây Nguyên, miền Trung và miền Bắc.
Với cường độ công việc lớn, áp lực cao, nhưng các chiến sĩ công an và lực lượng phối hợp.
Đã căng mình làm tốt nhiệm vụ.
Chúng tôi tổ chức ra là phân hai loại.
Một loại thì đi Tây Nguyên, một loại thì vào trong tỉnh Bình Phước.
Vào các huyện thị tỉnh Bình Phước thì chúng tôi tổ chức test nhanh tại chốt.
Còn người mà đi quá cảnh đi ngang tỉnh Bình Phước thì chúng tôi tổ chức là kiểm tra.
Giấy xét nghiệm âm tính.
Và tổ chức đưa đón người dân để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Bên cạnh những người về quê bằng phương tiện là mô tô, xe máy.
Mỗi ngày có hàng trăm người không có phương tiện đã chọn cách đi bộ về quê.
Số này khi đến chốt số 2 Tân Lập đã được lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước.
Bố trí xe khách trở qua địa bàn tỉnh đến địa phận tỉnh Đắk Nông.
Để tiếp tục hành trình về quê.